là xã có hơn bốn trăm linh hộ sản xuất nghề truyền thống

Và đã được thành lập Hiệp hội làng nghề.
Từ năm 1999, Chủ tịch xã Hiền Giang, huyện Thường Tín.
Cũng trăn trở, bức xúc với tình trạng chậm trễ.
Trong khâu phê duyệt quy hoạch.
Trái với không gian sản xuất chật hẹp trong làng.
Thì bãi đất trống ngoài làng rộng hơn chục hectare.
Dành cho các dự án xây dựng cụm công nghiệp làng nghề.
Lại bị bỏ hoang như thế này.
Ở đây thì khu công nghiệp làng nghề này chúng tôi quy hoạch là nó vào.
Tổng diện tích ở đây nó vào 15 hectare.
Nhưng chúng tôi quy hoạch là đề nghị thành phố là 10 hectare.
Hiện nay hạ tầng giao thông thì cũng rất là đảm bảo cho khu công nghiệp.
Thế nhưng mà hiện nay thì còn chờ đợi của thành phố phê duyệt.
Đề nghị thành phố 2 năm nay chưa được thành phố phê duyệt.
Đối với nhân dân đây cũng đang rất mong mỏi.
Và rồi được phê duyệt thì để lấy mặt bằng sản xuất.
Và vừa rồi đấy thì các anh chị có nhìn đấy.
Tức là đối với các xưởng sản xuất thì hầu như rất thiếu mặt bằng.
Kể cả nơi trưng bày sản phẩm.
Rồi thì về cái điều kiện sản xuất nó cũng khó khăn chật hẹp.
Và nó khó thì nó nhất là thời tiết nóng bức này.
Thì cũng gây khó khăn cho anh em.
Người ta làm thợ, người ta làm sản xuất.
Tương tự như xã Hòa Bình và Hiền Giang.
Xã Tiền Phong, huyện Thường Tín có 3 làng nghề.
Với số người tham gia sản xuất chiếm 52% tổng dân số toàn xã.
Xác định được tầm quan trọng của việc xây dựng các cụm khu công nghiệp sản xuất tập trung.
Ra xa khu dân cư để bảo vệ môi trường, phát triển kinh tế xã hội.
Ổn định đời sống cho nhân dân đã được Ủy ban Nhân dân xã Tiền Phong.
Đưa vào quy hoạch nhiều năm nay.
Nhưng chính sự chậm trễ của các đơn vị chức năng.
Cũng dẫn đến hơn chục hecta đất quy hoạch cho dự án làng nghề của xã bị bỏ hoang.
Đối với khu điểm công nghiệp của chúng tôi thì bắt đầu làm từ năm 2003.
Và đến nay thì đã cơ bản là lấp kín cái khu vực của cái điểm cũ.
Còn cái điểm mới thì chúng tôi đang đề nghị và cũng đang xúc tiến cái việc mở rộng cái điểm đó.
Hiện nay thì theo cái quy định mới về công tác xây dựng điểm nghề thì đối với xã thì.
Cần những cái nội dung gì liên quan thì chúng tôi cũng đã và đang làm.
Còn sau khi mà bước ở trên phê duyệt thì cái việc vận động để giải phóng mặt bằng.
Thì trách nhiệm của địa phương chúng tôi sẽ tập trung.
Và tôi nghĩ là người dân rồi lãnh đạo địa phương đều mong muốn là sớm được ở trên triển khai.
Để đưa cái xây dựng điểm để đưa người dân vào đó sản xuất.
Chúng ta dự định là mở rộng thêm bao nhiêu nữa?
Khoảng xấp xỉ 10 hectare cái đó.
Vì cái diện tích đó nó chỉ còn đến đấy thôi, không có hơn.
Còn cái nhu cầu thì chắc chắn là gấp nhiều lần cái khu vực đó.
Vì hiện nay chúng tôi đã có 3 công ty là xuống thuê ở dưới Lam Hà.
Riêng một hộ đã bằng cả cái điểm công nghiệp cũ 72.000 m hai.
Do vậy cái nhu cầu thì chắc chắn là lớn và không thể đáp ứng.
Tuy nhiên là cái diện tích của xã thì chỉ còn ở khu vực đó thì còn đến thế.
Tính đến thời điểm này, Hà Nội có khoảng 1.350 làng nghề và làng có nghề.
Theo quy hoạch đến năm 2030 có 159 cụm công nghiệp, trong đó có 82 cụm công nghiệp làng nghề.
Tính đến tháng 6 năm 2020, có 70 cụm công nghiệp.
Nhưng trong số đó chỉ có 15 cụm công nghiệp làng nghề đang hoạt động.
Do đó, khát khao làng nghề có một khu công nghiệp sản xuất tập trung.
Để bảo đảm quản lý tốt môi trường đi kèm với phát triển kinh tế.
Tạo sinh kế ổn định cho người nông dân.
Đây không chỉ là mong muốn của chính quyền quản lý trực tiếp tại tuyến cơ sở.
Mà đây cũng là nguyện vọng, nhu cầu chính đáng của những người giữ nghề truyền thống.
Và của cả Hiệp hội Làng nghề Việt Nam.
Hiện nay thì cơ sở của chúng tôi thì.
Vì không có mặt bằng sản xuất cho nên tôi đã tận dụng cái đất của các cụ để lại.
Và tôi nhờ của bà con họ hàng và thuê mượn lại để tôi mở rộng sản xuất.
Nhưng mà nó vẫn chật hẹp, cho nên là một số bà con khi nông nhàn.
Đã mang các cái sản phẩm về nhà của tại.
Gia đình mình để sản xuất, nhưng mà nó cũng bất cập một cái là khi quản lý.
Mà nó không được chặt chẽ cho nên là cái sản phẩm nó cũng sẽ không được.
Đưa đến cái kỹ thuật cao nhất. Cho nên tôi rất mong muốn được.
Triển khai cái khu công nghiệp làng nghề mà thành phố đã.
Ở xã đã quy hoạch mặt bằng và trình lên huyện và thành phố đã.
Duyệt nhưng chưa triển khai được.
Mình muốn là các cơ quan có chức năng thì cho nhân dân chúng tôi.
Như hộ kinh doanh của chúng tôi là được ra một chỗ khu quy hoạch.
Của làng nghề để làm cho nó đỡ cái giảm thiểu cái phần ô nhiễm.
Khói bụi rồi dầu mỡ nó ảnh hưởng đến sức khỏe của công nhân.
Với cả gia đình ở.
Lên quận huyện là người ta làm cái đường mới này là không cho người ta làm nghề làm đót nữa.
Bởi vì là cái chất thải như mọi khi chưa làm đường ấy.
Thì là có thể múc cái rác thải chuyển đi chỗ khác được cho khỏi tắc cống rãnh.
Bây giờ người ta làm cái đường mới này là không có cống rãnh để múc lên nữa.
Là người ta không cho làm nghề đót nữa.
Như hàng năm mà làm nhiều ấy thì là thuê khoảng 2 đến 3 công nhân làm.
Xong thì người nhà mình phụ vào nữa.
Tất cả nhà phải độ.
bảy tám công nhân làm
Giờ không cho làm nữa thì người nông dân chỉ có biết trồng rau thôi.
Thì không thể đủ trang trải được cuộc sống.
Không thể khá giả lên được nữa bởi vì không có nghề chính này.
Nếu như mà để nói là có một cái khu tập trung ra đấy để làm thì cũng tốt cho nông dân thôi.
Nhưng mà chắc là cũng chẳng có cái cơ hội đấy.
Hà Nội là cái nơi mà tập trung đông đúc làng nghề nhất trong cả nước.
Và từ lâu.
Thì nó đã có một cái ý nghĩa rất là lớn trong cái đời sống kinh tế xã hội.
Của Hà Nội nói riêng cũng như là đối với cả nước nói chung.
Và xuất khẩu.
Đầu tư của xã hội không lớn.
Nhưng mà cái giải quyết việc làm thì rất là cao.
Quy hoạch làng nghề là có rồi.
Tôi biết là tỉnh nào cũng có rồi.
Có chỉ thị rồi.
Thì anh phải tạo công ăn việc làm cho người dân.
Để người ta không làm.
Chứ bây giờ người ta không làm, cả một cái làng mà không có nghề.
thì mất cái làng đó
Thì tôi nghĩ là song song với cái chuyện mà anh đầu tư cái.
Các dự án về xử lý môi trường, xử lý nước thải.
Thì anh phải đồng thời giải quyết cái việc.
Là anh quy hoạch các cái làng nghề.
Giải thích về sự chậm chế trong phê duyệt quy hoạch sản xuất.
Cụm khu công nghiệp tập trung cho các xã có làng nghề.
Đây cũng là bài toán còn nhiều vướng mắc trăn trở.
Của lãnh đạo Ủy ban nhân dân các huyện.
hiện nay cái nhu cầu của các
hiện nay cái nhu cầu của các
Các làng nghề đã triển khai rồi.
Nhưng vẫn còn có nhu cầu về mặt bằng rất lớn.
Thì cũng đang ở cái bước mà hoàn thiện quy hoạch.
Và đang đề nghị thành phố cho triển khai trong thời gian tới.
Thế cho nên cái việc triển khai nó cũng gặp những cái khó khăn vướng mắc.
Và đây cũng là những cái bức xúc của người dân.
Đang rất cần cái việc mà để mà làm thế nào.
Để hoàn thành sớm cái triển khai.
Và chuyển các cái nghề thủ công truyền thống.
Nhu cầu của người dân trong các làng nghề ra tại cái cụm này.
Và hiện nay thì chúng tôi đã có 6 cụm công nghiệp làng nghề.
Đang hoạt động có hiệu quả.
Và 16 cụm công nghiệp đã được quy hoạch.
Để xây dựng cái phát triển cụm công nghiệp làng nghề.
Về phía huyện thì thứ nhất là chúng tôi cũng tập trung.
Để mà hoàn thiện các cái quy hoạch.
Đồng thời đề nghị với cấp có thẩm quyền phê duyệt sớm.
Cái quy hoạch của cái cụm công nghiệp này.
Việc thứ hai là căn cứ vào hướng dẫn.
Thì chúng tôi cũng đang chỉ đạo để mà lựa chọn các cái nhà đầu tư.
Với cái quyết định của ban thành phố trước đây.
Chúng tôi có 8 điểm công nghiệp, cụm điểm công nghiệp và làng nghề.
Hiện nay thì chúng tôi có 6 cơ sở cụm điểm công nghiệp đang hoạt động.
Thì hai cơ sở này thì chúng tôi cũng đã có.
Đã có báo cáo thành phố và đã được Ủy ban Hội đồng nhân dân thành phố.
ủy ban dân thành phố đưa vào kế hoạch sử dụng đất trong năm hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
Chúng tôi cũng có báo cáo với thành phố trong quy hoạch.
Về phát triển về cụm điểm công nghiệp.
Sẽ cho huyện Hoài Đức tiếp tục thực hiện mở rộng cụm công nghiệp ạ.
Minh Dương sang khu vực xã Minh Khai 17 hectare.
Và cụm công nghiệp Đông La 9 hectare.
Và cụm công nghiệp của xã Cát Quế 9 hectare.
Hiện nay với thành phố cho phép thêm mở rộng thêm 3.
Thế và triển khai như vậy thì.
Chúng tôi nghĩ rằng là đối với lại 393 cơ sở sản xuất kinh doanh.
Và hơn 1.000 các hộ sản xuất kinh doanh trên địa bàn của huyện Hoài Đức.
Sẽ đáp ứng được về cái nhu cầu về sản xuất và đồng thời đảm bảo về môi trường.
Hiện nay thì trên địa bàn huyện Thanh Trì có hai cụm công nghiệp làng nghề được xây dựng tập trung.
Đấy là cụm công nghiệp Ngọc Hồi và cụm công nghiệp làng nghề Tân Triều.
Thì đáp ứng cơ bản đáp ứng được cho các hộ sản xuất.